Sáng ngày 30 tháng 11, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội đã có cuộc tiếp xúc cử tri tỉnh Yên Bái.
Thông báo kết quả kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc cử tri, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Ghi nhận, đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Yên Bái đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí ghi nhận, tiếp thu những ý kiến tâm huyết, kiến nghị của các đại biểu và cử tri trong tỉnh với Quốc hội, Chính phủ.
Đồng thời đề nghị tỉnh Yên Bái cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tư duy để xây dựng thể chế, khơi dậy tiềm năng, động lực.
Xây dựng thể chế thúc đẩy cho sự phát triển của đất nước, bảo đảm ổn định kinh tế, đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, quan tâm công tác bảo vệ môi trường, bảo vệ sức khỏe nhân dân, kiên quyết kiên trì bảo vệ Đảng.
Bảo vệ chế độ, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát trong Đảng.